Hạn mặn đang gây ảnh hưởng rất lớn đến đời sống và sinh hoạt của người dân trên địa bàn tỉnh Long An.
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã kêu gọi toàn dân tham gia phòng chống hạn mặn.
Hạn mặn xâm nhập đã làm cho khoảng 2.100 hectare lúa bị giảm năng suất.
Huyện Cần Giuộc có khoảng 7.940 hộ dân đang thiếu nước sinh hoạt.
Long An cũng đã lên phương án hỗ trợ nước sinh hoạt khẩn cấp cho người dân vùng bị ảnh hưởng trên 1,3 tỷ đồng.
Hai vấn đề cần giải quyết ngay trong mùa khô năm 2020 là nước sinh hoạt và nước tưới phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Về nước ngọt sinh hoạt, cơ bản đến 30 tháng 4, nhà đầu tư sẽ hoàn thành đấu nối đường ống với hai công ty tiếp nhận.
Là công ty Đồng Tâm và công ty Đô thị Môi trường Cần Đước để cung cấp nước đến các hộ dân.
Về nước sản xuất, ngành nông nghiệp cùng các địa phương căn cứ vận dụng nguồn vốn sự nghiệp nông nghiệp.
Vốn phòng chống thiên tai, nguồn vốn trung ương hỗ trợ để thực hiện các công trình phục vụ phòng chống hạn.